Bộ Y tế vừa ban hành thông tư số 31 năm 2019 quy định yêu cầu đối với các sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Thông tư được áp dụng đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh các sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Và các cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan trong triển khai thực hiện chương trình sữa học đường.
Thông tư cũng nêu rõ yêu cầu đối với các vi chất dinh dưỡng trong các sản phẩm sữa tươi phục vụ chương trình sữa học đường.
Phải đảm bảo đủ 21 vi chất dinh dưỡng với hàm lượng được quy định cụ thể trong thông tư.
Đồng thời yêu cầu quản lý đối với các sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Quy định về việc công bố sản phẩm và ghi nhãn sản phẩm.
Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 1 năm 2000.